Thông tin từ Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết, đến 6 giờ sáng nay ngày 17 tháng 4.
Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới COVID-19 nào. Tổng số ca mắc COVID-19 được ghi nhận ở Việt Nam.
Vẫn là 268 người, trong đó dự kiến hôm nay sẽ có thêm 14 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Trong tổng số 268 trường hợp mắc covid mười chín ở Việt Nam, có 160 trường hợp từ nước ngoài.
Chiếm 59,7% và 108 trường hợp lây nhiễm trong cộng đồng, chiếm 40,3.
Tổng số có 73.758 người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe.
Cách ly, trong đó 369 người cách ly tập trung tại bệnh viện, 11.628 người cách ly tập trung.
Tại cơ sở khác, 61.761 người cách ly tại nhà và nơi lưu trú. Hiện 3 ca bệnh nặng.
Gồm bệnh nhân số 19, 91 và 161 tiếp tục được theo dõi sát. Trong đó bệnh nhân số 19 đã có đáp ứng.
Tốt, bệnh nhân số 91 không sốt, thở máy.
Có nhịp tự thở và bệnh nhân số 161 thở máy qua nội khí quản. Dự kiến trong hôm nay sẽ có thêm.
Bốn bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương được công bố khỏi bệnh.